Ba người tụ tập sử dụng ma túy ở quán karaoke Night Star tại xã Trà Cổ, huyện Tân Phú.
Vừa bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Qua test nhanh, toàn bộ 13 người này đều dương tính với chất ma túy.
Công an thu giữ nhiều đồ vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy.
Qua điều tra xác định Lê Thành Nhân quê ở tỉnh Lâm Đồng, chủ quán hát karaoke.
Là đối tượng đã tổ chức và thu tiền sử dụng ma túy, đưa nhân viên nữ phục vụ bay lắc cùng với khách.